Cơ quan điều tra thông báo người dân biết thông tin hình ảnh liên quan đến phương tiện nghi vấn.
Hoặc nội dung vụ việc đến trình báo để phục vụ công tác điều tra làm rõ vụ án.
Vào khoảng 23 h 30 phút khuya ngày 13 tháng 4, công nhân thu gom rác trên đường Phan Văn Trị.
Thì phát hiện một bao tải chứa thi thể ông Đinh Quốc Cường.
Sinh năm 1972, ngụ quận Tân Bình, tp hcm nên hô hoáng.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường, thu giữ trên người nạn nhân một đơn xin việc.
Với nội dung bất thường, ghi rõ địa chỉ nạn nhân cư trú.
Công an đặt nghi vấn ông Cường có thể tử vong ở nơi khác và bị ai đó bỏ thi thể vào trong bao tải.
Chở đến lề đường Phan Văn Trị vứt bỏ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Xung quanh vụ khiếu kiện về đấu giá tài sản kéo dài, vừa qua, Bộ Tư pháp đã có kết luận thanh tra.
Về những sai phạm của công ty cổ phần dịch vụ đấu giá Nam Sài Gòn và văn phòng công chứng Mỹ Phước Bình Dương.
Đây là một vụ việc liên quan đến quá trình bán đấu giá dự án khu dân cư Mỹ Phước 4.
Và dự án khu dân cư Cầu Đò do công ty Thiên Phú làm chủ đầu tư.
Theo kết luận thanh tra, từ tháng 10 năm 2003 đến tháng 3 năm 2011, công ty Thiên Phú có vay 599 tỷ đồng.
Và hơn 18.000 lượng vàng SJC của ngân hàng Agribank Chợ Lớn. Để đảm bảo các khoản vay trên.
Công ty Thiên Phú đã thế chấp hai dự án Mỹ Phước 4 và Cầu Đò.
Đến tháng 8 năm 2012, tổng dư nợ của công ty Thiên Phú là 294 tỷ đồng và công ty Đồng.
để agribank chợ lớn
Agribank Chợ Lớn bán đấu giá hai dự án để thu hồi nợ.
Trong đó dự án Mỹ Phước 4 được định giá 208 tỷ đồng và dự án Cầu Đỏ được định giá 162 tỷ đồng.
Từ tháng 4 năm 2014 đến tháng 10 năm 2015, sau 8 lần đấu giá, dự án Mỹ Phước 4 có một khách hàng duy nhất.
Là công ty địa ốc Thuận Lợi tham gia và mua được một phần dự án với số tiền 77 tỷ đồng.
Còn dự án cầu đò qua hai lần đấu giá cũng chỉ có công ty Thuận Lợi tham gia.
Rồi mua được với giá khởi điểm là 232 tỷ đồng.
Năm 2019, công ty Tiên Phú có đơn tố cáo về những sai phạm của việc đấu giá hai dự án này.
Qua xác minh, thanh tra Bộ Tư pháp kết luận, công ty đấu giá Nam Sài Gòn chưa có biện pháp quyết liệt.
Để xử lý việc chậm thanh toán của khách hàng trúng đấu giá.
Việc ký hợp đồng mua bán tài sản trúng đấu giá vi phạm quy định pháp luật.
Văn phòng công chứng thực hiện việc công chứng hợp đồng mua bán tài sản trúng đấu giá.
Có nội dung chưa đúng quy định luật công chứng.
năm hai nghìn mười chín thanh tra bộ tư pháp đề nghị ngân hàng nhà nước so với tư pháp tỉnh bình dương
Và Agribank Chợ Lớn, công ty Nam Sài Gòn kiểm điểm xử lý những cá nhân sai phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, 35 chiến sĩ trong số 100 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phải điều trị bỏng sau khi nỗ lực chữa cháy.
Tại kho hạt điều thô.
Đáng nói đây là nguyên nhân gây ra các vết bỏng.
Không phải do lửa mà rất có thể do tiếp xúc với dầu từ hạt điều.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại công ty Thành Chí nằm trong khu công nghiệp Phú Mỹ 1.
Thị xã Phú Mỹ.
Vào sáng ngày 9 tháng 4 kéo dài đến tối ngày 11 tháng 4 mới bị dập tắt hoàn toàn.
Phải mất tới 60 tiếng đồng hồ dập lửa là do gió lớn đảo chiều khiến ngọn lửa.
Đã được khống chế bùng phát trở lại.
Hậu quả làm khoảng 14.000 tấn hạt điều thô bị thiêu rụi.
Ước tính thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Đáng nói, sau khi ngọn lửa được khống chế.
Trong thời gian nghỉ ngơi từ 6 đến 8 tiếng đồng hồ.
Nhiều chiến sĩ có cảm giác đau rát ngoài da nhưng không rõ nguyên nhân.
Trong khi đó đã loại trừ vết bỏng do lửa gây ra.
Thì do hăng chữa cháy dập tắt lửa thì quá trình nước ngấm vào người thì ngay lúc đó thì tụi em không biết.
Những ngày hôm sau thì đến lúc về.
Thì lúc mà cởi đồ ra thì mới có những vết thâm.
Rồi nó đến ngày hôm sau nó bắt đầu nó rộp lên.
Theo các bác sĩ tại bệnh xá Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang điều trị cho 10 chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Các vết bỏng có vết nâu vàng do tiếp xúc với dầu điều.
Cả ở cấp độ 1 và cấp độ 2 đều ghi nhận giống với bỏng do hóa chất.
Chưa có nghiên cứu sâu về cái dầu điều này, qua chữa trị thì có phát hiện ra thế này.
Thì bóng này là bóng gián tiếp.
Sau khi các đồng chí đi chữa cháy xong về.
Thì khoảng từ 6 đến 8 tiếng sau ăn uống sau tắm rửa sạch sẽ xong.
Thì mới phát hiện là bỏng thế này.
Khi ngấm vào quần áo và vào các vùng da.
Khi tiếp xúc với cái dầu điều thì nó phát hiện bỏng và tổn thương da như thế này.
Chứ trước đó thì giờ chưa phát hiện được.
Cũng theo lãnh đạo cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tình trạng bỏng như vậy chưa từng có tiền lệ.
Đối với lực lượng chữa cháy của tỉnh cũng như trên cả nước.
Do đó, ngoài lấy mẫu dầu điều đi xét nghiệm, nghiên cứu.
Thì đây là một bài học người chữa cháy nói chung.
Cần cẩn trọng khi tiếp xúc với các chất.
Mà mình không biết rõ là gì, có nguy hại hay không.
Đây là một sự cố rất là đáng tiếc.
Mà đây cũng là một bài học kinh nghiệm.
Cho toàn bộ lực lượng phòng cháy cháy nói chung.
Và chúng tôi nói riêng.
Và đến đây thì chúng tôi đang tìm hiểu các cái tài liệu khoa học.
Và làm một cái đề tài.
Khoa học về vấn đề này.
Để cảnh báo chung cho toàn bộ lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Nếu xảy ra các vụ cháy lớn, cháy.
Các thọ điều.
Các cái chất cháy có liên quan đến dầu này.
Dầu hạt điều này.
Thì chúng tôi có cái phương pháp, biện pháp.
Có cái chữa cháy đạt hiệu quả.
Nhằm hạn chế cao các rủi ro.
Cho cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Trước tinh thần đấu tranh của các chiến sĩ cảnh sát chữa cháy.
Lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng đã tới thăm hỏi, động viên và trao thư khen của Bí thư.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân Nguyễn Hồng Lĩnh tới Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Chúc các đồng chí chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đặc biệt các đồng chí coi như là làm nhiệm vụ.
Mà bị thương tích như thế này.
Mau hồi phục.
Và tiếp tục thực hiện.
Cái nhiệm vụ Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Giao cho các đồng chí.
Để đảm bảo sự bình yên.
Của đồng bào, của nhân dân chúng ta.
Trong cái coi như là phát triển kinh tế.
Nhằm biểu dương tinh thần dũng cảm.
Của người chiến sĩ.
các chiến sĩ công an trong đấu tranh
Với giặc lửa, bảo vệ tài sản và tính mạng nhân dân.
Thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Thiếu tướng Đỗ Minh Dũng, Phó Cục trưởng.
cục cảnh sát phòng cháy chữa cháy
và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an.
Đã tới trao tiền thưởng, thăm và chúc.
Các chiến sĩ bị bỏng trong quá trình.
Làm nhiệm vụ sớm bình phục.
Đồng thời đề nghị công an tỉnh điều tra sớm.
Tìm ra nguyên nhân dẫn đến hỏa hoạn.
và có báo cáo sớm nhất. Thưa quý vị và các bạn, trước sự việc một số linh mục ở Hà Tĩnh tổ chức hành lễ với sự tham gia.
Đi kiểm tra tất cả các xã thị trấn triển khai để triển khai thực hiện. Bãi biển Quất Lâm, nơi vốn đông đúc.
Các hàng quán phục vụ ăn uống, vui chơi, giải trí.
Nay vắng bóng người qua lại.
Người dân hạn chế ra đường.
Hàng loạt những cửa hàng, dịch vụ không thiết yếu.
Như cà phê, karaoke, nhà nghỉ, khách sạn.
Điểm truy cập internet công cộng trên địa bàn.
Tự giác đóng cửa cho đến khi cho phép.
Mới được hoạt động trở lại.
Lực lượng công an thường xuyên đi tuần tra nhắc nhở.
Những hộ kinh doanh có biểu hiện chủ quan lơ là.
Trong công tác phòng chống dịch.
Phát hiện những trường hợp cố tình vi phạm.
Sẽ kiên quyết xử lý nghiêm.
Trung tâm Y tế dự phòng huyện Giao Thủy.
Cũng đã chủ động xây dựng phương án.
Phòng chống và điều trị dịch bố trí.
Ba khu cách ly riêng biệt, công tác vệ sinh.
Phun thuốc khử trùng, thăm khám, chăm sóc.
Và theo dõi người cách ly được tiến hành.
Một cách chính xác, tỉ mỉ và cẩn thận.
Ngoài ra, lực lượng công an còn lập chốt kiểm tra.
Trên các trục đường ra vào trung tâm huyện.
Và trên địa bàn các xã thị trấn để đo thân nhiệt.
Điều tra dịch tễ, giúp sớm sàng lọc.
Được những người nghi nhiễm.
Bên cạnh đó, việc đảm bảo an ninh trật tự cũng được lực lượng công an triển khai quyết liệt. Điển hình như việc.
cũng được lực lượng công an triển khai quyết liệt
Cả nước đang trong giai đoạn tập trung cao độ.
Cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định cũng đang nỗ lực.
Kiểm soát dịch bệnh, đồng thời cho thấy sự chủ động.
Và toàn diện từ nhận thức cộng đồng.
Đến trách nhiệm điều hành của chính quyền địa phương.
Tất cả đều thầm lặng, đóng góp một phần công sức của mình.
Để đi đến cái đích cuối cùng, chiến thắng đại dịch COVID-19. Thưa quý vị, theo đánh giá của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
chiến thắng đại dịch covid mười chín
Có được kết quả này là nhờ chính phủ đã áp dụng sớm các biện pháp bảo vệ.
Phòng ngừa dịch và ý thức, sự đồng lòng.
Chung tay của các ban ngành và nhân dân cả nước.
Đã 2 tuần kể từ khi lệnh giãn cách xã hội.
Được đặt ra theo chỉ thị 16.
Rất nhiều hoạt động được nghiêm túc triển khai.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan.
Của dịch bệnh trong cộng đồng.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Mệnh lệnh của Bộ trưởng Bộ Công an.
Lực lượng công an đã tập trung điều tra.
Xử lý quyết liệt những hành vi.
Vi phạm pháp luật trong thời gian cả nước phòng chống dịch bệnh COVID-19. Đa số các đối tượng này đều là thanh thiếu niên, tuổi là hầu như là trẻ trẻ thanh thiếu niên không, sử dụng các cái xe mà ABFA đó để tăng.